Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các tỉnh Bắc Bộ chủ động ứng phó lũ.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân khi dự báo thời tiết tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung chỉ đạo, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Hiệu quả, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Các địa phương giả soát khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất để chủ động sơ tán người dân.
Sẵn sàng triển khai các hoạt động hỗ trợ người dân ở những khu vực chịu thiệt hại trong mưa lũ thiên tai.
Các bộ ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Quản lý chặt chẽ quy trình vận hành các hồ đập, tham gia điều tiết cắt lũ.
Trong đó phải lưu ý thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông ở khu vực có mưa lũ.
Kịp thời khắc phục nhanh nhất các sự cố trong mưa lũ, đảm bảo giao thông thông suốt.
Nhất là trên các trục đường chính.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng chỉ đạo lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Bố trí lực lượng phương tiện, hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu từ các địa phương.
Trong 2 ngày gần đây, tỉnh Bắc Kạn liên tục có mưa lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về hoa màu nhà cửa, đặc biệt là hệ thống giao thông thủy lợi.
Hiện nay cùng với các giải pháp phòng chống thiên tai.
Tỉnh Bắc Kạn đang nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ và ổn định đời sống của người dân.
Mét khối đất đá sạt xuống, một số cầu bị sạt mố gây tắc đường.
Một số tuyến tỉnh lộ khác bị ngập, đất đá tràn xuống mặt đường khiến các phương tiện không thể lưu thông.
Dù vẫn đang có mưa to, nhưng các đơn vị có liên quan nhanh chóng khắc phục để đảm bảo giao thông. Lở tắc đường là chúng tôi đã tập hợp 4 tại chỗ.
Nhân lực, vật lực và máy móc thiết bị phương tiện thông đường một cách nhanh nhất, phải có mặt kịp thời để giải quyết cái hậu quả, khắc phục hậu quả bão lũ một cách nhanh nhất để phục vụ bà con được lưu thông trên tuyến được thuận tiện. Hiện tại nhiều khu vực ở huyện Na Rì do giao thông bị chia cắt nên các lực lượng đang nỗ lực tiếp cận để hỗ trợ bà con.
Từ ngày mười đến ngày 12 tháng 5, thiệt hại do mưa lũ tại tỉnh Bắc Kạn đã làm một người chết, ba người bị thương.
Có 56 ngôi nhà bị sạt lở, hơn 200 hecta hoa màu thủy sản bị thiệt hại nặng.
Nhiều công trình thủy lợi bị hư hại nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đã điều động lực lượng tại chỗ hỗ trợ nơi ở tạm cho người dân bị mất nhà cửa.
Tỉnh Bắc Kạn cũng đã cử các đoàn công tác xuống cơ sở để cùng người dân triển khai các giải pháp đối phó với mưa lũ và khắc phục hậu quả thiên tai.

Của tỉnh Bắc Kạn có thể sạt lở bất cứ lúc nào. Do đó, tỉnh Bắc Kạn cũng đang ưu tiên di rời những hộ dân này đến khu vực an toàn.